Tiếp Thượng tướng Công thông Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị lực lượng an ninh hai nước duy trì quan hệ truyền thống đặc biệt, gắn bó mật thiết trên cơ sở tin cậy chính trị cao, sự chân thành, tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Lào đã cử Thượng tướng Công Thông Phong Vi Chít sang thăm và đồng chủ trì Hội nghị Hợp tác An ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 diễn ra ngày 15 tháng 3 tại Đà Nẵng.
Tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Công Thông Phong Vi Chít đã ký kết biên bản Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13.
tại hội nghị thượng tướng nương tam quang ủy viên trung ương đảng chủ trưởng bộ công an lào lần thứ mười ba diễn ra ngày mười năm tháng ba tại đà nẵng
tại hội nghị thượng tướng nương tam quang ủy viên trung ương đảng chủ trưởng bộ công an và thượng tướng nương tam quang đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh việt nam lào lần thứ mười ba